Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hải Dương vừa thông báo trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm một trường hợp nghi nhiễm COVID-19.
Trường hợp nghi nhiễm COVID-19 là nam 63 tuổi ở thôn Tuyển Cử, xã Tân Hồng, huyện Bình Giang.
Làm trông giữ xe tại nhà hàng Thế giới Bò Tươi ở số 36 Ngô Quyền, phường Phạm Ngũ Lão.
Ngay trong đêm ngày 11 tháng 8, sau khi nhận được tin báo, Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Hải Dương đã khoanh vùng.
Ra soát, truy vết các trường hợp F1, tiến hành phun khử khuẩn tại khu vực liên quan.
Theo dõi chặt chẽ việc cách ly tại nhà của các đối tượng F2.
Trong ngày hôm nay, khu vực gần nhà hàng 36 Ngô Quyền đã bị phong tỏa.
Thôn Tuyển Cử, huyện Bình Giang cũng đã được thực hiện giãn cách xã hội.